Trời có nắng với nhiệt độ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ ở Tây Nguyên và 30 đến 33 độ ở Nam Bộ. Trên biển, gió đông bắc hoạt động với cường độ mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 trên khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, khiến cho biển động với những con sóng cao từ 2 đến 3 mét, gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc cấp 4, trời không mưa với tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.